Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, đề xuất ban hành nghị quyết mới của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Kết quả của hội nghị hôm nay sẽ sử dụng để hoàn thiện đề án tổng kết thực hiện nghị quyết số 10 NQTVK ngày 18 tháng 1 năm 2002 của Bộ Chính trị khóa 9 về phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên thời kỳ 2001-2010 và kết luận số 12 KLTVK ngày 24 tháng 10 năm 2011 về tiếp tục thực hiện nghị quyết số 10 NQTVK.
Lực lượng công an tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, phải xác định phòng chống thiên tai là nhiệm vụ cấp bách thường xuyên mà lực lượng công an nhân dân xung kích tuyến đầu, thường xuyên chỉ đạo, rà soát, điều chỉnh, xây dựng các phương án, kế hoạch ứng phó với các tình huống sự cố thiên tai hiệu quả, sát với thực tế địa bàn cơ sở và gắn liền với công tác đảm bảo an ninh trật tự.

Thường trực 24 trên 24, sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ ứng phó với thảm họa thiên tai khi có.

Khi ra trường về địa phương công tác, các bạn mới có.
Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chúc mừng Đại tá Lê Khắc Thuyết và Thượng tá Nguyễn Hồng Phong được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao đảm nhận các trọng trách mới.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của Đại tá Lê Khắc Thuyết trong thời gian công tác tại Công an Hà Tĩnh và Thượng tá Nguyễn Hồng Phong trong thời gian công tác tại Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Thứ trưởng yêu cầu Thượng tá Nguyễn Hồng Phong trên cương vị công tác mới cùng với Đảng ủy lãnh đạo Công an tỉnh Hà Tĩnh và tập thể cán bộ chiến sĩ đoàn kết một lòng, tiếp tục hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Thường trực Tỉnh ủy giao phó. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến công tác hồ sơ nghiệp vụ Công an Nhân dân 6 tháng đầu năm.